Nam, người Mông là một trong những tộc người vẫn giữ được gần như nguyên vẹn bản sắc văn hóa truyền thống trong cuộc sống hội nhập hiện nay.
Chương trình hôm nay mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu đôi nét về văn hóa dân tộc Mông, góp chung vào bảng màu đa dạng của 54 dân tộc anh em trên mảnh đất Việt Nam.
Trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam, người Mông là một trong những tộc người ít bị mai một hơn về bản sắc văn hóa truyền thống.
trong dòng chảy của cuộc sống sự thiết kế của người mông là một trong những tộc người ít bị mai một hơn về bản sắc văn hóa truyền thống
Diễn ra ngày càng mạnh mẽ.
Người Mông vẫn giữ gìn và bảo tồn tốt phong tục tập quán, tôn giáo tín ngưỡng, tiếng nói và văn hóa nghệ thuật.
Một trong những nguyên nhân lý giải cho điều này là do cá tính tộc người và sự tự tôn dân tộc rất cao, giúp họ luôn gìn giữ được gần như nguyên bản những nét văn hóa cổ truyền.
Trong các tộc người phía Bắc Việt Nam.
Người Mông đặc biệt bởi sự thích nghi và sinh tồn. Đúng như câu dân ca Mông, loài cá sống ở nước, loài chim bay trên trời, người Mông sống ở
Quyết không rời bỏ quê hương, dòng tộc.
Chính vì vậy, người Mông có câu tục ngữ.
Không có đỉnh núi nào cao hơn đầu gối người Mông.
Từ sự thích nghi với hoàn cảnh sống, người Mông sáng tạo ra những hình thức canh tác mới.
Cũng như những điều kiện văn hóa cho phù hợp để có thể sinh tồn trên những đỉnh núi cao của mình.
Gia đình anh Lầu đã bao đời sinh sống và canh tác trên mảnh đất chỉ thấy đá và đá này.
Dường như những khó khăn của hàng trăm vụ mùa đã qua chẳng thấm vào đâu.
So với những mong muốn và thành quả thu hoạch được từ những hốc đất ít ỏi này.
Cứ vào khoảng tháng 3, thời tiết thuận lợi cho việc gieo trồng.
Cả gia đình lại bắt tay vào công việc làm đất.
Chuẩn bị cho một vụ mùa mới.
Tập quán canh tác trong những hốc đá là minh chứng cho khả năng thích nghi tuyệt vời của người Mông.
Với điều kiện hiện tại để duy trì cuộc sống.
Người Mông chúng tôi quen với cuộc sống ở núi cao.
Dù điều kiện canh tác khó khăn, nhưng tổ tiên đã ở đây nên chúng tôi cũng sẽ mãi ở đây.
Trồng trọt cũng quen rồi. Thiếu đất thì.
Chúng tôi gùi đất đổ vào các hốc đá để gieo ngô vào đó.
Cứ làm như vậy chỉ cần chăm chỉ là có cái ăn.
Người Mông không sợ vất vả, chỉ sợ những người lười lao động.
Sự thông minh, tư duy logic và khả năng lao động bền bỉ trong tập quán canh tác này.
Khiến các nhà nghiên cứu cũng như du khách thán phục.

Thức và kỹ thuật thổ canh hốc đá của các dân tộc thiểu số ở cao nguyên đá Hà Giang.
Được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch lập hồ sơ đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia năm 2012. Nếu như các tộc người khác thường sống quần cư và hòa hợp cùng nhiều tộc người trong một bản, làng.

được bộ văn hóa phi vật thể quốc gia năm hai nghìn mười hai
Chính sách của Đảng, Nhà nước. Một đứa bé được sinh ra, việc quan trọng đầu tiên là làm lễ đặt tên.
Lễ đặt tên có vị trí rất quan trọng liên quan đến các nghi lễ vòng đời của dân tộc Mông.
Từ khi sinh ra đến khi nhắm mắt trở về với tổ tiên.
Người Mông trải qua rất nhiều nghi lễ như lễ đặt lại tên đệm đối với người đàn ông, lễ cưới, lễ ma.
Trong đó, đặt tên là nghi lễ đầu tiên của một đời người.
Và đặc biệt quan trọng đối với bé trai vì sự kỳ vọng sau này lớn lên, đứa bé sẽ trở thành trụ cột của gia đình và dòng họ.
Những bồ lão người Mông thường tự hào nói rằng.
Con trai Mông trưởng thành phải biết cày nương, rèn sắt và thổi kèn.
Nếu trong lao động, đàn ông Mông luôn thể hiện sự mạnh mẽ, chủ động, trụ cột của gia đình.
Thì nét tài hoa lại được thể hiện qua tài năng múa khen, thổi khen như những nghệ sĩ thực thụ.
Khen không đơn giản là một phương tiện giải trí mà chính là đem tài nghệ của mình.
Thông qua tiếng khen, những chàng trai Mông sẽ tìm được một nửa của mình.
Cũng nhờ tài múa khen và khiến cho cây khen dường như vô tri kia.
Cất lên những âm thanh du dương mà những chàng trai Mông tìm cho mình được người phụ nữ phù hợp nhất.
Người Mông nó như một người có ba yếu tố.
Một là như một chiến binh rất dũng cảm.
Nhất là người Mông vùng biên giới phải chống giặc giã, chống giặc cướp rất nhiều.
Thì bao giờ mỗi một làng người Mông đều có một đội chiến binh để bảo vệ.
Là người Mông là nghệ sĩ, cho nên tiêu chí của chàng trai Mông bao giờ cũng phải thổi khèn giỏi.
Và thổi sáo sử dụng các nhạc cụ đặc biệt là có phải là người cày giỏi không?
Người đàn ông chịu thương chịu khó phải cầm được cày.
Cho nên cái vai trò mà sử dụng lưỡi cày trong sản xuất.
nó cũng đề cao các nhạc cụ đặc biệt là người cây giỏi không
Vai trò phụ quyền.
Nhắc đến sự mạnh mẽ và độc lập của đàn ông Mông.
Người ta thường mường tựa ra những công việc mang tính chủ động cao trong lao động.
Một trong số đó là việc tự chế tác nông cụ lao động.
Những nông cụ đặc thù và gần như duy nhất có thể canh tác trên những vùng núi đá.
Ngày nào cũng vậy, từ sớm tinh mơ.
Cho đến khi mặt trời.
Xuống núi.
Anh Hoàng A Sùng vẫn cặm cụi bên lò lửa.
Cái bễ để làm ra các nông cụ.
Lò rèn của người Mông không cầu kỳ.
Chỉ có một ụ đất làm lò.
Vài cục sắt to làm đe, búa, bơm gió và một cái bể.
Nhưng với bàn tay khéo léo của người đàn ông Mông.
Cùng với những bí quyết riêng đã làm ra những sản phẩm chất lượng cao.
Nghề rèn truyền thống của người Mông.
Đòi hỏi sự khéo léo của đôi bàn tay con người.
Cao hơn nữa là sự kiên trì và sáng tạo của người thợ rèn.
Để có thể cho ra lò những sản phẩm vừa có công dụng cao.
Vừa thể hiện bản sắc văn hóa truyền thống độc đáo riêng của dân tộc Mông.
Ngày xưa, người đàn ông Mông nào cũng phải biết rèn.
Để làm ra cuốc, dao đi lên nương.
Bây giờ không rèn được.
Nhưng phải biết cày nương giỏi, lao động giỏi.
Thì mới làm trụ cột gia đình được.
Dân tộc Mông thì ở vùng sâu vùng xa thì không thể bỏ qua được.
Bởi vì nếu mà mình không có nghề rèn ấy.
Thì không biết là làm con dao con rồi thì cuốc các kiểu.
Cho nên là mình phải bắt buộc cũng phải giữ.
Làm phục vụ bà con.
Khi nào bà con cần thì mang đến thì mình cứ sửa.
Mà có nhu cầu thì cho làm mới.
Thì mình cũng phải làm mới.
Thật không khó để bắt gặp những hình ảnh bình yên như thế này.
Khi du khách đặt chân đến bản Mông.
Cả không gian núi rừng như tĩnh lặng.
Và thời gian trôi chậm đi bởi sự thanh bình đến giản dị đó.
Người con gái Mông nào cũng biết tự trồng lanh, dệt vải, may áo cho mình.
Cách làm lanh của con người nơi đây.
Đã tạo nên đức tính nhẫn nhịn đến kiên cường của người phụ nữ Mông.
Hay là chính bởi sự nhẫn nại tuyệt vời trong bản chất của người phụ nữ Mông.
Mà cây lanh gắn bó được với dân tộc này cho đến tận ngày nay.
Phụ nữ thì nói chung là cũng rất là có khéo léo.
Bà con rất là khéo léo.
Bởi vì thấy người ta làm như.
Làm cái gì đẹp mình phải tập làm. Đấy, tập làm.
Khi nào mà đưa cho họ xem bảo là được rồi, tốt rồi.
Thì lúc kia mình cứ làm.
Bởi vì là các hoa văn này thì rất là nhiều.
Phụ nữ Mông dù đi đâu, làm gì.
Cứ về tới nhà là thoăn thoắt tay chân.
Không nối sợi chỉ thì lại dệt vải.
Công việc này như một niềm vui.
Họ bảo, đi nương về mệt.
Ngồi nối sợi hay dệt vải.
Thêu thùa là nghỉ ngơi.
Là giải lao.
Phụ nữ Mông cái tay không biết mệt.
Cái chân không biết mỏi.
Mỗi sản phẩm thổ cẩm đều đậm sâu cả hình ảnh.
Phẩm chất cần cù, chịu khó và khéo léo của người phụ nữ Mông.
Nhắc đến đồng bào Mông, người ta không thể quên được các phiên chợ.
Chợ phiên vừa là nơi trao đổi hàng hóa.
Vừa là nơi gặp gỡ các tầng lớp trong xã hội.
chợ phiên vừa là nơi gặp gỡ các tầng lớp trong xã hội

Những ngôi nhà người Mông thường cách nơi họp chợ rất xa.
Có khi đến vài ngọn núi.
Nên ngay từ lúc trời còn chưa rạng.
Núi rừng hẵng còn im lìm trong giấc ngủ.

Thì người Mông đã đèo gùi trên lưng và đi chợ.
Những cô gái Mông thường chọn cho mình bộ váy áo đẹp nhất.
Chải tóc gọn gàng xinh xắn để đi chơi chợ.
Chiếc áo đính kim tuyến lóng lánh.
Váy xòe hoa 10 màu.
Đôi giày đỏ thường ngày không có cơ hội mặc.
Chỉ dành cho những dịp quan trọng.
Và phiên chợ là một dịp như thế.
Mỗi khi xuống chợ của người Mông.
Thì điều hấp dẫn nhất chính là trang phục của các cô gái.
Khách xa tưởng như mình đang lạc vào một thế giới của màu sắc.
Của những nụ cười trong trẻo.
Và đôi gò má ửng hồng.
Của những thiếu nữ vùng cao.
Chỉ bấy nhiêu thôi.
Nhưng đã để lại bao ấn tượng khó quên.
và đôi gò má ứng hồng

Khi về.
Người lại nhớ đến da diết.
Những đường núi quanh co.
Những núi non điệp trùng thoát ẩn thoát hiện.
Sau làn mây trắng.
Nhưng nhớ nhất.
Có lẽ là sắc màu của thổ cầm.
Trên những chiếc váy xòe hoa rực rỡ.
Những chiếc váy ấy.
Không chỉ thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo.
Của người Mông.
Mà còn làm nét duyên thầm.
Của người thiếu nữ vùng cao.
Nói về văn hóa Mông.
Có lẽ còn rất nhiều thú vị.
Cần du khách khám phá tìm hiểu.
Trên đây chỉ là một vài nét văn hóa đặc sắc.
Của dân tộc Mông.
Tạo nên những chấm phá thú vị.
Trong bảng màu rực rỡ của văn hóa Việt Nam.
Bởi vậy, mỗi du khách.
Khi đặt chân lên tới thăm bản Mông.
Sẽ thực sự bị lôi cuốn.
Hấp dẫn và say xưa.
Trước cảnh sắc thiên nhiên tuyệt.
Đẹp và bức tranh sống động.
Về con người nơi đây.
Chàng ê tu cha tăng na tu ta cho ni ti ta tu chai vi ta chai cho mò lên kê lên.
Ta e tha đi ta e tha ô che che mô tăng la ta ye phu e du.
Tang e tô chỉ giờ ta cái chỉ giờ ta e nhi na.
Quý vị và các bạn thân mến.
Đối với người Mông.
Cây khen không những là phương tiện kết nối.
Giữa con người và thế giới tâm linh.
Là cầu nối tình duyên của các lứa đôi.
Mà nó còn là tâm hồn.
Là bản sắc của dân tộc.
cuộc sống hôm nay không ít ra là một bản sắc của dân tộc
Trị truyền thống bị mai một.
Nhưng đồng bào Mông trên cao nguyên đá Đồng Văn.
Vẫn giữ gìn được cây khen.
Với kỹ năng chế tạo công phu, chuẩn xác.
Từ bàn tay tài năng của các nghệ nhân làm khen.
Tả Cổ Ván.
Xóm xa xôi nhất của huyện Đồng Văn.
Nơi địa đầu Tổ quốc.
Hiện ra trong sương chiều bảng lảng.
Dăm ba chục nóc nhà tròn von.
Ngự trên lưng núi.
Hay giải rác bên những đường mòn.
Vắt qua một thung nhỏ.
Là nơi những chiếc kèn.
Truyền thống của người Mông ra đời.
Khen của người Mông chúng tôi.
Là loại nhạc cụ phổ biến nhất.
Thường được dùng trong các lễ hội và đám ma.
Từ xưa đến nay.
Truyền thống ấy vẫn được lưu giữ nguyên vẹn.
Ở thôn Tả Cú Ván của chúng tôi.
Người làm khen thì ít.
Nhưng người biết thổi khen thì nhiều.
Bây giờ thì ngược lại.
Người biết làm khèn nhiều hơn.
Nhưng người biết thổi lại ít hơn.
Sống giữa cái nôi văn hóa của dân.

Nên ngay từ lúc là đứa trẻ chăn trâu.
Đầu còn để chòm.
Nghệ nhân Lầu Xính Dia.
Đã ham khen.
Ông đã bắt đầu được cha dạy cho cách làm khen.
Với lời nhắn nhủ.
Muốn làm khen cho đẹp.
Thổi cho hay.
Thì phải từ tốn.
Đến giờ, gần 60 tuổi đời.
Nghệ nhân Lầu Xính Dia.
Đã có trên 30 năm.
theo nghiệp làm khen.
Nếu chọn gỗ cho thân khen.
Thì phải chọn loại gỗ khô.
Lúc bổ đôi nó thẳng.
Không bị vỡ.
Và theo đúng thớ gỗ.
Như thế mới ghép được bồ khèn vừa vặn.
Âm thanh mới chuẩn.
Các khâu làm khen phải hết sức tỉ mẩn.
Từ khâu chọn nguyên vật liệu.
Cho đến các khâu bào, đục đẽo.
Rồi đến lúc làm thân khen.
Lắp lá lam đồng, lưỡi gà.
Nếu nghe âm thanh chưa chuẩn.
Phải làm đi làm lại rất nhiều lần.
Đến khi có được âm thanh đạt chuẩn thì thôi.
Để có được một chiếc khen thổi tốt.
Nghệ nhân phải trải qua nhiều công đoạn cầu kỳ.
Tất cả các công đoạn.
Đều được làm thủ công.
Phải say mê và bền bỉ.
Thì mới theo được nghiệp.
Chắp gió gửi lời thương, lời nhớ.
Thế nên khi đám trẻ trong nhà.
Chưa thấy hứng thú với cuộc chơi khen.
Thì ông cũng không ép.
Vậy nên có ba người con trai.
Ông mới chuyển nghề cho hai người.
Đứa cháu gái nhỏ này của ông.
Rất thích được ngồi xem ông làm khen.
Thường chỉ người nam mới làm khen.
Nhưng ông Ria không phân biệt nam hay nữ.
Đứa nào yêu thích và say mê.
Là ông cho theo học.
Tính đến nay, tôi đã làm khèn được 2 năm rưỡi.
Thời gian đầu học làm khen.
Tôi đã được truyền dạy cho nhiều kỹ.

Trong quá trình thực hiện.
Bởi vậy nên chỉ trong 4 ngày.
Là tôi đã nắm được các bước cơ bản.
Để chế tác khen mông truyền thống.
Rồi hàng ngày luyện tập thêm.
Mỗi lần làm một chút.
Vừa làm vừa rút kinh nghiệm và sửa chữa.
Hiện tại thì tôi cũng đã biết làm khen.
Nhưng vẫn gặp phải một số vấn đề.
Múa khèn Mông đầy chất ngẫu hứng.
Rất phù hợp với tính cách Mông.
Tự do phóng khoáng và thượng võ.
Học giỏi khen tùy thuộc vào năng khiếu.
Của từng người học.
Cộng với sự chăm chỉ khổ luyện.
Mỗi ngày vài hơi, vài nốt.
Ông Dia vừa dạy, vừa biểu diễn.
Cứ thế, tiếng khen đắm đuối.
Với những giai điệu biến hóa ảo diệu.
Dần dần ngấm vào từng thanh niên.
Ở xóm Tà Củ Ván nghèo này.